Theo kết quả điều tra ban đầu, Ly có vợ là Lương Thị Trúc Linh, sinh năm 1995, hai vợ chồng cùng đăng ký thường trú tại thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Và cùng làm công nhân cho một công ty ở Bình Dương.
Cách đây 2 tháng, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn tình cảm nên Ly bỏ về nhà chú ruột.
Tại xã An Thủy, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Đến ngày chín tháng 5, Ly về nhà chú để tìm Linh nói chuyện nhưng lại tiếp tục xảy ra cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Ly đã dùng dao Thái Lan đem sẵn trong người.
Đâm một nhát vào ngực của Linh khiến nạn nhân tử vong.
Ly bị cơ quan công an bắt giữ tại hiện trường cùng hung khí.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng này là đại lý cấp 2 nằm trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ.
Thông qua hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tipclub của Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam và đồng phạm.
Các đối tượng bị bắt tạm giam là Lê Thanh An.
Hoàng Xuân Khánh và Nguyễn Hoàng Đạt, hiện Đạt đang bỏ trốn.
Đối tượng bị cấm đi khỏi nơi cư trú là Dương Văn Hậu.
Theo kết quả điều tra, trong giai đoạn năm 2015 đến năm 2017, những đối tượng trên đã liên hệ.
Trao đổi thống nhất với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng rigvip tipclub.
Để nhận làm đại lý cấp hai.
Các đối tượng tự quảng bá đại lý, tiến hành mua bán rick là tiền ảo trên hệ thống đánh bạc.
Cho hàng trăm tài khoản đánh bạc hưởng phần trăm tranh lệch.
Số tiền giao dịch qua các đối tượng trên ước tính khoảng 22 tỷ đồng.
và thu lời bất chính khoảng 400 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Truy bắt đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã tạm giữ hai đối tượng.
Phạm Văn Dương quê ở Hải Phòng và Quách Vũ Linh quê ở An Giang.
Để điều tra làm rõ hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Dương làm bảo vệ tại một công ty thuộc khu công nghiệp Đồng An 2.
Xã Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một đã móc nối cùng với đối tượng Quách Vũ Linh.
Là nhân viên công ty để lấy dây đồng là nguyên liệu sản xuất của công ty.
Đem bán lấy tiền tiêu xài.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian từ ngày 13 đến ngày 29 tháng 4.
Lợi dụng đêm khuya, Dương đã mở cửa kho cho Linh, lấy tổng cộng 34 cuộn dây đồng.
Trị giá khoảng 250 triệu đồng đem bán, sau đó chia nhau tiêu xài.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Một nhóm đối tượng thường xuyên tụ tập sử dụng hung khí để cướp tài sản.
Vừa bị công an thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an làm rõ nhóm đối tượng trên thường điều khiển xe không biển.
Kiểm soát vào ban đêm tại những địa điểm vắng người qua lại và dùng hung khí đe dọa.
Rồi cướp xe mô tô của người đi đường.
Với thủ đoạn tương tự như trên, khoảng từ cuối tháng 4 cho đến đầu tháng 5 năm 2022.
Các đối tượng đã gây ra hai vụ cướp tài sản trên địa bàn thành phố Bắc Ninh.
Hiện công an thành phố Bắc Ninh đã thu giữ được hai xe mô tô cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 7 đối tượng trên về hành vi cướp tài sản.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Gia Lai vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Gồm La Văn Trung và Sầm Văn Huấn cùng chú huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi khai thác vận chuyển gỗ trái phép.
Từ tháng 11 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ là ngày 6 tháng 5 năm 2022.
Hai mươi hai, các đối tượng đã lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở và thiếu kiểm soát để cưa trộm 12 cây gỗ.
Chủng loại mít nài, kháo có đường kính gốc từ 40 đến 80 cm với hơn 19,6 mét khối gỗ.
Khám nghiệm hiện trường, xác định vị trí các cây gỗ bị đốn hạ thuộc tiểu khu.
1396 do Ban Quản lý rừng phòng hộ Nam Sông Ba tỉnh Gia Lai bảo vệ quản lý.
hiện vụ việc đang diễn ra
Đang được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Gia Lai phối hợp điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.